Thưa quý vị và các bạn, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch rửa tay có chứa cồn là một biện pháp hiệu quả để phòng ngừa lây nhiễm virus corona mới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo hãy thường xuyên rửa tay khi đến những khu vực có nguy cơ cao như là phương tiện giao thông công cộng, nơi tập trung đông người, bệnh viện, chợ buôn bán động vật, các sản phẩm động vật.
Và nhằm bảo vệ hơn 35.000 sinh viên, giảng viên khỏi virus corona trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Viện Kỹ thuật Hóa học và Viện Công nghệ Sinh học Thực phẩm, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tiến hành sản xuất thành công dung dịch khử khuẩn.
Theo hướng dẫn pha chế dung dịch khử trùng, sát khuẩn phòng chống virus corona của WHO.
Để hiểu thêm quy trình sản xuất, chất lượng dung dịch này ra sao, mời quý vị và các bạn cùng đến với Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Dung dịch rửa tay khô sát khuẩn được các nhà khoa học trường Đại học Bách khoa Hà Nội xây dựng quy trình sản xuất đảm bảo diệt được vi khuẩn và các vết dơ, mùi hôi bám trên bàn tay.
Có thể sử dụng thay thế Chloramin B khử khuẩn nơi ở, phòng học, giúp tiết kiệm chi phí, bảo vệ sức khỏe của mọi người. Hiện tại đang được sử dụng trong ký túc xá. Ký túc xá thì hiện tại sau khi có cái khuyến cáo của trường là chưa nên lên tập trung theo đúng lệnh của thủ tướng đấy, thì trong ký túc xá hiện nay có hơn 200 em sinh viên thì em đã dùng rồi, và trong các cái phòng ban ở trong trường thì dùng tốt thôi.
Không chỉ có khả năng diệt khuẩn, dung dịch còn bổ sung các chất dưỡng ẩm chống lão hóa cho da tay và có mùi thơm tự nhiên của tinh dầu.
Khi mà sử dụng dung dịch này do bên trường em sản xuất thì em thấy là khá là sạch sẽ, khá là nhanh khô ráo, còn có mùi hương dễ chịu ạ.
Em cảm thấy nó nhanh khô hơn các dung dịch khử trùng khác và nó đã có làm mềm da tay của em hơn, cảm giác dễ chịu hơn.
So với các sản phẩm thương mại có mặt trên thị trường, dung dịch khử khuẩn của các nhà khoa học trường Đại học Bách khoa Hà Nội sản xuất có các chỉ.
Tiêu chất lượng và tính chất tương đương như tiêu chí độ nhớt phù hợp, tỷ trọng, nhiệt độ sôi, pH, tay khô, sạch nhanh và đặc biệt có khả năng diệt khuẩn vượt trội.
Hiện giờ chúng tôi dùng cái công thức của Tổ chức Y tế Thế giới, bao gồm thành phần chính là ethanol 96% được pha xuống nồng độ thấp hơn.
Ngoài ra thì có thêm glycerin, có thêm nước oxy già H2O2, tức là hydroxy peroxide, và cuối cùng thì bổ sung thêm nước cất tùy theo.
Cái nhu cầu người sử dụng thì chúng ta có thể bổ sung thêm các cái tinh dầu, các cái hương liệu cho nó có mùi thơm.
Đấy là cái công thức chính thức mà cũng khá là đơn giản và có thể thực hiện được.
Để mà thực hiện được quy trình đó và đáp ứng được các cái quy mô hiện nay chúng tôi đang áp dụng trên quy mô là 1.000 lít một ngày.
Thế thì chúng tôi sẽ phải làm sao tính toán làm sao các cái thành phần để pha dung dịch đó phối trộn vào với nhau theo các cái bước.
Cũng như là các cái quá trình đảo trộn, khuấy trộn để làm sao đảm bảo được rằng các cái dung dịch đó khi pha trộn vào nhau.
Thì nó đảm bảo được cái độ đồng nhất cũng như là đảm bảo tính phù hợp của nguyên tắc pha hóa chất.
Hiện tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội có đầy đủ nguồn lực máy móc, trang thiết bị hạ tầng, nhà xưởng.
Để có thể sản xuất lượng lớn dung dịch khử khuẩn lên đến 3 mét khối dung dịch một ngày.
Để đáp ứng được cái nhu cầu của.
Ngần đấy người thì trường đã có cái kế hoạch rất là rõ ràng.
Mỗi ngày sẽ sản xuất khoảng độ một khối, 1 tấn hoặc là 1 mét khối dịch sát khuẩn.
Chúng tôi đã sẵn sàng phương án về mặt nguyên liệu cũng như về mặt trang thiết bị.
Việc đầu tiên khi mà chế cái dung dịch này thì nhà trường chỉ mục đích là để phục vụ cho cán bộ trong trường cái đó.
Tuy nhiên nếu mà dùng tốt mà trong trường hợp có những yêu cầu thì nhà trường sẵn sàng chia sẻ hỗ trợ cái việc này.
Đối với những đơn vị mà nhỏ mà chưa có điều kiện thì có thể hỗ trợ theo đúng là hỗ trợ.
Vì đây nó cũng là trách nhiệm của nhà trường.
Hỗ trợ cái việc phòng chống, vì đây là công cuộc chung của cả xã hội này.
Được biết dung dịch có thể đóng chai 30, 50, 70, 500 ml dạng bình xịt.
Bay hơi ngay sau khi sử dụng nên có thể mang theo người.
Không cần nơi cấp và thoát nước như khi rửa tay bằng xà phòng.
Dung dịch hỗ trợ để phòng dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona chủng mới.
Trong tình trạng thị trường đang khan hiếm sản phẩm dung dịch sát khuẩn.